Do diễn biến dịch bệnh phức tạp, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội đã có công văn gửi các nhà trường.
Về việc không tổ chức đợt 2 kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Và xét đặc cách tốt nghiệp trung học phổ thông cho thí sinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội hướng dẫn các đơn vị nhà trường thông báo tới tất cả thí sinh.
Về chủ trương của thành phố không tổ chức kỳ thi.
Đối tượng được xét đặc cách tốt nghiệp thỏa mãn các điều kiện như sau.
Thí sinh đã đăng ký dự thi kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Không bị kỷ luật đình chỉ thi tại đợt một.
Thí sinh bị ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 nên chưa dự thi hoặc không thể hoàn thành đợt thi.
Trong các ngày 7 và 8 tháng 7 năm 2021.
Thí sinh chưa dự thi hoặc đã dự thi nhưng không thể hoàn thành thi đợt một.
Vì các lý do khác với lý do bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.